Thưa quý vị và các bạn, vào lúc 16 giờ 55 phút, lực lượng chức năng của tỉnh Quảng Nam cho biết là đã đưa vào bờ 34 người.
Trong vụ chìm cano trên vùng biển Cửa Đại, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Trong đó 13 người đã tử vong, 5 người khác đang mất tích.
Hiện lực lượng biên phòng cùng với các lực lượng khác đang huy động tối đa người và phương tiện tiếp tục tìm kiếm những người mất tích.
Vào lúc 17 h 5 có thêm một số tàu cứu nạn cứu hộ của lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy.
Xuất phát từ cảng đồn biên phòng Cửa Đại tham gia cứu nạn.
Trước đó vào lúc 14 h 10 phút cùng ngày, đồn biên phòng Cửa Đại Hội An nhận được thông tin một vụ lật cano chở khách.
Có 39 người trôi giạt trên biển gồm 36 hành khách, 3 thuyền viên, trong đó có 2 trẻ em.
Cano gặp tai nạn mang biển kiểm soát QNA 1152 thuộc công ty du lịch Phương Đông tại Hội An.
Cano đang đưa khách tham quan du lịch xã đảo Cù Lao Tràm.
Trên đường từ Cù Lao Chàm vào Cửa Đại thì bị lật.
Được biết, thời điểm xảy ra vụ tai nạn, ở ngoài khơi vùng biển nơi chiếc cano gặp nạn.
Đang có sóng lớn, gió mạnh nên công tác cứu hộ cứu nạn gặp nhiều khó khăn.
Ngay lúc này thì Ngọc Lũy, phóng viên ANTV thường trú tại khu vực miền Trung.
Đang có mặt tại hiện trường vụ chìm cano sẽ cung cấp thêm thông tin về công tác cứu nạn cứu hộ của lực lượng công an sở tại.
Vâng, xin được mời chị Ngọc Lũy ạ. Vâng, xin được chào Trường Quay. Theo thông tin ban đầu chúng tôi ghi nhận tại
vâng xin được chào chị ngọc lũy

Là những du khách từ Bình Dương và thành phố Hà Nội trong đoàn kết để tham quan Bát.

Được 34 người.

với hợp với phòng cảnh sát phòng chế trị giấy và tướng nạn khu hộ thành phố hội an

cho nên là các công tác tìm kiếm tướng nạn khu hộ đang gặp rất nhiều khó khăn
Điểm này thì lực lượng chức năng đã tìm thêm được người nào trong số 5 người đang bị mất tích, bị rơi xuống biển chưa ạ?
Vâng, xin được cảm ơn những thông tin mới nhất mà phóng viên Ngọc Lũy vừa cung cấp.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những diễn biến mới nhất về vụ tai nạn đáng tiếc trên.
Trong các bản tin thời sự tiếp theo. Mời quý vị cùng theo dõi.